Vừa ra tù chưa lâu, Trương Hoàng Phúc, trú tại phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Lại tiếp tục lấy ma túy về bán kiếm lời.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã đưa ra xét xử bị cáo Phúc về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 16 tháng 12 năm 2021, Phúc đã gọi cho một đối tượng tên là Bờm không rõ lai lịch.
Hỏi mua 100 viên thuốc lắc và 50 gram hàng khay ketamin với giá 50 triệu đồng.
Đến ngày 19 tháng 12, Phúc được một người hỏi mua số ma túy trên với giá 57 triệu đồng.
Khi đi đến ngã tư Cách mạng Tháng 8 Lê Thanh Nghị, quận Hải Châu để giao hàng.
Phúc bị công an quận Hải Châu bắt giữ cùng với số ma túy tổng trọng lượng gần 100 gram.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Trương Hoàng Phúc 18 năm tù về tội mua bán trái phép chân ma túy.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Lý Văn Hưởng, trú tại xã Cư Giang, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là bà Hoàng Thị Vững, chị dâu của Hưởng.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 6 tháng 11 năm ngoái, do vợ và hai con phải đi cách ly tập trung để phòng chống dịch.
Hưởng ở nhà một mình buồn chán nên đã uống rượu.
Đến khoảng 1 giờ sáng, Hưởng cho rằng bà Vững đã chôn sống hai người con của mình nên cầm dựa xông vào nhà chém hai nhát trúng vào đỉnh đầu bà Vững.
Bà Vững sau đó được người nhà đưa đến bệnh viện cấp cứu với tỷ lệ thương tật ở phần đầu là 2%.
Thưa quý vị, ngày 26 tháng 6 hàng năm được chọn là ngày toàn dân phòng chống ma túy.
Nhằm nâng cao nhận thức của mọi người dân trong phòng chống và đấu tranh đẩy lùi tệ nạn ma túy trong xã hội.
Với chủ đề nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện ma túy và quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy vì một cộng đồng khỏe mạnh và an toàn.
Tháng hành động phòng chống ma túy năm nay sẽ tạo hiệu ứng lan tỏa mạnh mẽ đến với mỗi cơ quan tổ chức và người dân trong cả nước.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp để phấn đấu đạt mục tiêu kiềm chế, từng bước giảm số người nghiện trên phạm vi toàn quốc.
Đồng thời không để phát sinh người nghiện mới.
Vâng thưa quý vị, chỉ trong 6 giờ đồng hồ, các lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Điện Biên đã triệt phá thành công hai chuyên án ma túy.
Bóc gỡ đường dây ma túy xuyên quốc gia, bắt 4 đối tượng, thu giữ số lượng ma túy khổng lồ gồm 510.000 viên ma túy tổng hợp.
Tám bánh heroin, 1 kg ma túy đá và nhiều vật chứng có liên quan.
Hai chuyên án thành công một lần nữa thể hiện tinh thần mưu trí, dũng cảm, đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Điện Biên.
Với quyết tâm chặt đứt các đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia, triệt phá các điểm tụ điểm ma túy, mang lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Cụ thể vào lúc 6 giờ 30 phút ngày 7 tháng 6 năm 2022, tại bản Ho Cớ, xã Na Son, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Các lực lượng do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì, phối hợp với các phòng nghiệp vụ Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Điện Biên, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Bắc Bộ Công an.
Công an huyện Điện Biên Đông và công an cơ sở đã đón lõng và bắt quả tang hai đối tượng Sùng A Say sinh năm 1992 và Vừ A Nu sinh năm 1998, cùng trú tại huyện Điện Biên đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 85 bánh hồng phiến, tương đương 510.000 viên, 38 bánh heroin có khối lượng 13,3 kg, 1 kg ma túy đá, hai xe máy và 3 điện thoại di động.
Quá trình bắt giữ, hai đối tượng đã chống trả quyết liệt hòng tẩu thoát.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã khống chế và bắt giữ thành công đối tượng.
Cùng ngày, các lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Điện Biên cũng bắt giữ thành công hai đối tượng Lầu A Chía, sinh năm 2003 và Lầu A Giàng, sinh năm 2002, đều trú tại huyện Điện Biên Đông về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 10 bánh heroin khối lượng 3,5 kg và hai điện thoại di động.
Công an huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ 27 thanh thiếu niên liên quan đến vụ đánh nhau gây rối.
Trong đêm ngày 23 tháng 6 vừa qua tại thôn Tân Lập, xã Ia Sao, huyện Iagrai.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn giữa hai thanh niên, sau đó cả hai đã rủ theo các thanh niên khác cùng mang theo hung khí như bom xăng, dao, bình xịt hơi cay, tuyếp sắt để tuyên chiến.
Tuy nhiên, khi các đối tượng đang đuổi đánh và đập phá xe máy thì lực lượng công an kịp thời có mặt.
Ngay trong đêm, công an huyện Iagrai đã huy động lực lượng truy tìm hai nhóm đối tượng trên.
Dạng sáng ngày 24 tháng 6, 27 đối tượng cùng các hung khí đã bị bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục truy xét các đối tượng liên quan để điều tra và xử lý theo quy định.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đã liên tục phát hiện nhiều vi phạm.
Một trong những lỗi chủ yếu đó là những vi phạm liên quan đến chở quá tải và cơi nới thành thùng hàng.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Hai phương tiện này đang di chuyển trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ thì bất ngờ bị lực lượng cảnh sát giao thông dừng phương tiện kiểm tra.
Bước đầu, lực lượng chức năng xác định hai phương tiện đã có dấu hiệu cơi nới thành thùng hàng để chở quá tải.
Qua thực tế đo thùng hàng của cả hai đều vượt quá quy định cho phép trong giấy kiểm định.
Dù là người điều khiển phương tiện, nhưng lái xe này lại không hề hay biết phương tiện của mình đang vi phạm.
Theo cái kiểm định và nhà thiết kế sản xuất là của anh là 1m46 nhá, của anh là quá 49 phân nhá.
Cái này thì em không rõ, mới lái thôi, chủ xe nó cũng làm từ trước ấy, xe nó có từ trước như thế.
Em không biết là như nào. Thực ra thì bọn em lái xe thì đi làm thì nói chung là cuộc sống vì cuộc sống thôi ạ.
Thống kê cho thấy, chỉ sau 5 ngày ra quân tính riêng trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Lực lượng cảnh sát giao thông thuộc Cục Cảnh sát Giao thông đã xử lý hơn 30 trường hợp vi phạm liên quan đến chở quá tải trọng, cơi nới thành thùng hàng.
Nhiều trường hợp chở quá tải trọng vượt quá hơn 50% như phương tiện này chở gỗ từ Nghệ An ra Hà Nội, phát hiện dấu hiệu quá tải.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã trực tiếp cân tại hiện trường, kết quả cho thấy phương tiện đã vượt quá 48% cho phép.
Ngay lập tức, lực lượng cảnh sát giao thông yêu cầu hạ tải tại chỗ và xử lý theo quy định của pháp luật. Các cái xử lý.
Trường hợp về quá tải với cả cơi nới thành thùng này thì là thường thường là lái xe là có một cái tâm lý là thường gọi về cho chủ xe.
Rồi là cũng có các tình trạng là lái xe đóng cửa, không hợp tác với lực lượng chức năng.
Cái việc này thì là trách nhiệm của chủ xe là cần phải được nâng cao về kiến thức về pháp luật, để đảm bảo về cái an toàn giao thông.
Quay trở lại phương tiện cơi nới thành thùng này.
Ngoài việc bị cắt thành thùng tại chỗ, lái xe còn bị phạt từ 2 đến 3 triệu đồng, tước giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Chủ phương tiện cá nhân sẽ bị phạt từ 6 đến 8 triệu, tổ chức sẽ là từ 12 đến 16 triệu.
Rõ ràng đây là một hình phạt không hề nhẹ nhưng sẽ là cần thiết bởi những phương tiện như thế này.
Ngoài việc phá hỏng kết cấu hạ tầng thì cũng tiềm ẩn không ít nguy hiểm trên mỗi tuyến đường.
Thưa quý vị, đêm qua tại quảng trường Ngọ Môn, Festival Huế năm 2000.
Đã chính thức khai màn.
Đây là kỳ festival đầu tiên tổ chức theo định hướng bốn mùa với chuỗi các hoạt động văn hóa gắn với cộng đồng.
Lễ hội diễn ra quanh năm và điểm nhấn là tuần lễ Festival Văn hóa Nghệ thuật bắt đầu từ ngày 25 tháng 6 cho đến ngày 30 tháng 6.
Tham dự có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật kết hợp trình diễn thời trang áo dài, công nghệ trình diễn ánh sáng 3D mapping.
Mở màn cho chuỗi hoạt động sôi nổi của tuần lễ Festival Huế.
Đây là lần đầu tiên Huế sử dụng công nghệ 3D Mapping, kết hợp giữa 3D và công nghệ làm phim.
Một loại hình hiện đại và tiên tiến nhất hiện nay.

đêm khai mản festival huế năm hai nghìn hai mươi hai đã tái hiện một không gian đầy cổ kính và lung linh sắc màu của một cố đô văn hiến
kỳ festival huế năm nay cũng đã trở thành một lễ hội đặc biệt không chỉ đối với người dân huế mà du khách thập phương cũng háo hức chờ đợi
tuần lễ festival huế gồm tám chương trình chính và hai mươi hai hoạt động đồng hành diễn ra cả ngày lẫn đêm

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.